tiến hành khám nghiệm hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn
Thị xã Hương Thủy đã có mặt kịp thời, tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 21 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn